Cuối năm 2019, Bộ Nông nghiệp Mỹ đã chính thức công bố quyết định công nhận tương đương hệ thống kiểm soát an toàn thực phẩm cá da trơn của Việt Nam.
Điều này đã mở ra những tín hiệu tích cực cho thị trường này.
Nhiều chuyên gia nhận định, cạnh tranh gia tăng khi xuất khẩu, thúc đẩy tiêu thụ cá tra tại thị trường nội địa đầy tiềm năng là hướng đi khả thi cho ngành hàng này.
Vì vậy, trong thời gian tới, các doanh nghiệp cần đẩy mạnh khâu xúc tiến thương mại, mở rộng thị trường, áp dụng công nghệ để nâng cao chất lượng.
Theo đó, để phát triển ở thị trường trong nước, ngành cá tra cần có kênh phân phối mạnh, nhà nước cần có những ưu đãi về thuế cho doanh nghiệp.
Cùng với đó, doanh nghiệp cũng phải thúc đẩy hơn nữa khâu truyền thông, xúc tiến thương mại để người tiêu dùng ngày càng quen với mặt hàng cá tra.
Đặc thù của cá tra là càng quá lứa, vượt kích cỡ, càng khó bán hoặc bán với giá rất thấp, người nuôi khi đó càng lỗ nặng.